Tại Quảng Ngãi, sau nhiều ngày lẩn trốn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Sơn, Quảng Ngãi đã tìm được Phạm Quang Thịnh, 24 tuổi, ở thôn An Điểm 2, xã Bình Trương, huyện Bình Sơn.
Đối tượng sử dụng súng trong vụ đánh nhau rồi bỏ trốn.
Trước đó, tại một quán nhậu tại khu dân cư Đông Nam, tổ dân phố 4, thị trấn Châu Ổ, huyện Bình Sơn, Phạm Quang Thịnh trong lúc đánh nhau với nhóm thanh niên khác, Thịnh đã sử dụng súng bắn.
Mục đích mua học cái ứng mua thì thôi, nhưng mà bây giờ mua cũng đã ra, nhưng mà mấy lần cũng nói chung là em mua cũng không có.
Cũng tại Quảng Ngãi, trước đó vào tháng 10 năm 2022, một đối tượng trên xe ô tô dùng súng bắn vào quán cà phê ở xã Bình Thuận, huyện Bình Sơn, làm hai người bị thương tích.
Mặc dù các đối tượng gây án rời khỏi hiện trường ngay sau khi gây án, lực lượng cảnh sát hình sự và công an huyện Bình Sơn đã tập trung điều tra.
Truy bắt và làm rõ đối tượng là Đặng Thanh Quý, 27 tuổi, trú tại thôn Tuyết Diêm 2, xã Bình Thuận, huyện Bình Sơn. Em thích thì nó đúng hay sai. Mà dùng súng đó mà bắn vô người thì công an xử lý cho họ.
Đối tượng đã giao nộp cơ quan công an 2 khẩu súng, 36 viên đạn, 3 vỏ đạn, một bình xịt hơi cay và một số hung khí nóng khác.
Trường hợp đối tượng Phạm Văn Lượm, 30 tuổi, ở phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi, dùng súng bắn người rồi bỏ trốn, nhưng cũng đã bị bắt ngay sau đó.

Tháng qua.
Là cây súng là có 14 viên đạn. Giá bao nhiêu? 40 triệu. 40 triệu thì súng với bao nhiêu viên đạn lúc mua súng mấy năm nào? Dạ năm.
18. Mua ở đâu?
Mua trong Sài Gòn.
Lực lượng cảnh sát hình sự toàn tỉnh rất quan tâm và tập trung đấu tranh quyết liệt với loại tội phạm liên quan đến vũ khí nóng.
Cho nên là sau khi mà xảy ra những cái vụ án liên quan đến vũ khí nóng thì được sự chỉ đạo của đồng chí giám đốc công an tỉnh thì lực lượng cảnh sát hình sự toàn tỉnh đã nhanh chóng.
Quyết tâm truy tìm, truy sát và truy bắt được đối tượng để xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Hạn chế mức thấp nhất việc đối tượng sử dụng vũ khí nóng để gây án, gây thiệt hại về tính mạng tài sản cho nhân dân.
Công an thành phố Hải Dương đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Nguyễn Thanh Tùng, sinh năm 1992 về hành vi tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quần dụng.
Trước đó, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Dương phối hợp với công an phường Hải Tân kiểm tra nơi thuê nhà.
Của Tùng ở số 938 Lê Thanh Nghị, phường Hải Tân, thành phố Hải Dương.
Lực lượng chức năng đã phát hiện thu giữ tại phòng ngủ của Tùng hai khẩu súng, kết quả giám định là súng trường bán tự động.
Và hai hộp đựng 898 viên đạn.
Tùng khai nhận mua hai khẩu súng và số đạn trên vào năm 2017 của một người ở thành phố Hồ Chí Minh thông qua mạng xã hội với giá là 30 triệu đồng.
Tùng còn cho biết thêm, từ năm 2019 đến khi bị phát hiện bắt giữ.
Tùng đã giới thiệu và trực tiếp bán một số khẩu súng săn cho một số người trên địa bàn huyện Tứ Kỳ, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương. Do cái nhu cầu việc sử dụng về các cái vũ khí nóng hay là các cái súng tự chế hiện nay trong thị trường là quá nhiều. Vì nhiều mục đích khác nhau nhưng mà có rõ ràng là nó có cái nhu cầu. Và khi có nhu cầu như vậy thì nó ắt sẽ là có cái người, nó sẽ có cái người để đáp ứng cái cầu đó. Như vậy là nó thỏa mãn được cái cung cầu.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã bắt hai đối tượng, thu giữ 124,5 kg thuốc nổ cùng nhiều tăng vật liên quan khác.
Đây là đường dây vận chuyển, mua bán vật liệu nổ liên quan đến nhiều đối tượng và địa bàn.
Trước đó, tại xã Quảng Đông, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Lực lượng chức năng của Bộ đội Biên phòng tỉnh phối hợp với Phòng An ninh điều tra.
Công an tỉnh Quảng Bình bắt hai đối tượng là Nguyễn Đình Tuyên và Nguyễn Xuân Lộc.
Đang vận chuyển trái phép 124,5 kg.

Cả hai khai nhận đang trên đường vận chuyển thuốc nổ đi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Khám xét nhà ở của đối tượng Nguyễn Xuân Lộc tại thôn Ngọc Bội, xã Hương Trạch, huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình phát hiện thu giữ hơn 2 kg thuốc bom, 3 biển kiểm soát ô tô giả dân sự và quân sự cùng một số tăng vật khác.
Thời gian gần đây, lực lượng công an và chính quyền địa phương thường xuyên đến nhà vận động, tuyên truyền.
Nên ông Ngô Viết Dĩnh, sinh năm 1953, ở thôn Lam Sơn, xã Lam Sơn, huyện Thanh Miện đã nhận thức được vấn đề.
Ông Dĩnh đã tự giác giao nộp một khẩu súng săn cùng hơn 20 viên đạn cho công an xã Lam Sơn.
Các đồng chí là vận động, tức là ông giao nộp vũ khí, vật liệu nổ theo cái tuyên truyền của cấp trên.
Thì bây giờ là đơn giản là mình cũng nghĩ là bây giờ thì già rồi.
Tức là giờ mà để trong nhà mà loạng quạng rồi là trộm cắp nó vào hoặc là những đối tượng xấu vào nó sử dụng thì rất nguy hiểm.
Ông Đinh Gia Cương, sinh năm 1945, ở gần nhà ông Dĩnh cũng đã tự giác giao nộp một khẩu súng săn, hai nòng.
Kèm theo 4 viên đạn cho lực lượng công an.
Ông Cương và ông Dĩnh là hai thành viên trong hội săn bắn du lịch tỉnh Hải Dương.
Từ năm 2005, súng của các ông trước đó đều đã được cơ quan chức năng cấp phép cho sử dụng.
Tôi có một suy nghĩ này, chúng ta giữ trong nhà, đó là bảo vật chúng ta thật.
Nhưng không may trộm đột nhập vào, nó chỉ lấy mỗi khẩu súng thôi.
Chúng ta không cách nào giải thích với cơ quan pháp luật được.
Mà tạo tiếp tay cho bọn xấu làm điều ác.
Vì vậy tôi nghĩ rằng tốt nhất để cho các đồng chí công an quản lý là yên tâm nhất.
Từ năm 2020 đến nay, Công an huyện Thanh Miện đã vận động thu hồi được hơn 20 khẩu súng.
Và hơn 5 viên đạn các loại.
Ngoài ra đã đấu tranh xử lý hàng chục vụ, hàng chục đối tượng liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Các công dân trên thì cũng đã nhận thức giác ngộ được cái hành vi của mình và tự giác giao nộp.
Và qua cái việc giao nộp trên thì các công dân cũng nói lên được cái tiếng nói của chính bản thân mình.
những việc làm thiết thực hành động quyết liệt trong quản lý vũ khí và liệu nổ
Và là cái điển hình tiên tiến để các hội viên của câu lạc bộ súng săn cũ.
Nhận thức ra các vấn đề liên quan đến chấp hành về pháp luật vũ khí.
Để từ đó là cũng phát động cái phong trào toàn dân giao nộp vũ khí, vật liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Trên địa bàn của toàn tỉnh nói chung và trên địa bàn huyện Thanh Miện nói riêng.
Những việc làm thiết thực, hành động quyết liệt trong quản lý vũ khí.

Đã và đang góp phần quan trọng trong công cuộc đấu tranh phòng ngừa tội phạm.
Qua đó góp phần ổn định an ninh trật tự trên địa bàn.
Để người dân yên tâm lao động sản xuất.